Về chiều có thể sẽ kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như là lốc xoáy và gió giật mạnh, nên người dân cần hết sức lưu ý. Do có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ đều có xu hướng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ, xuống mức còn 31 đến 34 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận không nằm trong vùng tác động của xoáy thấp.
Vì thế mà trời vẫn có nắng nhưng cường độ nắng không quá mạnh. Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh trên giao động trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Nóng cục bộ xuất hiện một vài nơi chứ không xảy ra trên diện rộng.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Vì thế mà đêm nay Nam Bộ và Tây Nguyên có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Ngày mai trời có nắng trong khoảng sáng và chiều, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Một số nơi thuộc khu vực miền Đông Nam Bộ như Tây Ninh, Bình Phước hay là cả Đồng Nai, nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng.

Đến chiều và tối mai, mưa rông ở Tây Nguyên và Nam Bộ xuất hiện trở lại, nhưng diện mưa thì chỉ ở mức rải rác.
Do ảnh hưởng của dãnh áp thấp nên khu vực Vịnh Bắc Bộ có mưa rông ở nhiều nơi.
Trong cơn rông cần phải đề phòng gió giật mạnh.
Đối với hai khu vực là khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Đối với khu vực của huyện đảo Hoàng Sa, nhiệt độ phổ biến trong khoảng 27 đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió Tây Nam cấp 5, phần phía Tây có lúc cấp 6.
Khiến cho biển động, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.